Ngày mai, ngày 12 tháng 5, Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 sẽ chính thức khai mạc tại chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam.
Đến thời điểm này, tất cả các khâu chuẩn bị cho lễ khai mạc Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc 2019 đã hoàn tất.
Theo thông tin từ ban tổ chức đại lễ, đến thời điểm này đã có trên 1.600 đại biểu quốc tế chính thức.
Từ 570 phái đoàn quốc tế thuộc trên 110 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự.
Cùng khoảng 20 đại biểu Phật tử trong nước, đại diện các hội Phật tử Việt Nam ở nước ngoài.
Phật tử Việt kiều tiêu biểu, lãnh đạo các tôn giáo bạn tham dự.
Đại lễ Vơ sát năm 2019 sẽ được diễn ra từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5.
Với chủ đề Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.